Kính chào quý vị khán giả.
Quý vị thân mến, nắng nóng đã quay trở lại nhiều tỉnh thành ở miền Bắc.
Trong đó có thủ đô Hà Nội, tạo thuận lợi cho người dân tham gia giao thông.
Tuy nhiên là nắng nóng sau những ngày mưa và độ ẩm không khí thì đạt trên 80.
Thì lại khiến cho chúng ta lại cảm thấy khá là oi bức.
Vâng ạ, và trạng thái thời tiết này lại là điều kiện rất thuận lợi.
Trong muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Và trong tuần trước thì đã có thêm hơn 70 ổ dịch được ghi nhận.
Tại 15 quận huyện ở thành phố Hà Nội.
Với số lượng ca ghi nhận mắc sốt huyết là hơn 2.000 ca.
Tăng gấp đôi so với tuần cuối cùng của tháng 8.
Và nếu như không có các biện pháp phòng ngừa.
Thì có lẽ là nguy cơ dịch sốt xuất huyết sẽ còn lan rộng hơn nữa.
Lâu nay thì nhiều quý vị cho rằng là muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết.
Chỉ sinh sản và gây bệnh ở môi trường ao tù nước đọng.
Nhưng theo các chuyên gia y tế thì khi đẻ trứng.
Muỗi vằn thường chọn đẻ nơi nước sạch.
Các dụng cụ chứa nước ưa thích của chúng.
Phải kể đến như là lọ hoa, chậu hoa, cây cảnh chứa nước.
Bể chứa nước mưa hoặc bất cứ một dụng cụ nào.
Đang tồn đọng nước xung quanh gia đình của chúng ta.
Chính vì vậy thì khuyến cáo các gia đình.
Là nên dọn dẹp sạch sẽ các vật dụng này.
Và nên úp ngược xuống để ráo nước.
Đảm bảo việc phun hóa chất diệt muỗi.
Cần phải bao phủ được tất cả các hộ gia đình.
Tất cả các tầng và phòng trong khu vực ổ dịch.
Và trong thời điểm hiện nay, khi mà người bị sốt cao đột ngột.
Từ 38 đến 40 độ.
Nhất là ở trong vùng có người bị sốt xuất huyết.
Thì cần phải đến bệnh viện để được khám, tư vấn và điều trị kịp thời.